Nền kinh tế Anh trong tháng 11 năm 2019 đã tăng trưởng ở mức yếu nhất trong hơn 7 năm qua, làm dấy lên suy đoán về khả năng Ngân hàng Trung ương Anh sẽ cắt giảm lãi suất trong tháng này.
Số liệu thống kê chính thức công bố ngày 13 tháng 1 cho thấy trong tháng 11 năm 2019, kinh tế Anh chỉ tăng trưởng 0,6% so với cùng kỳ năm trước, giảm so với mức tăng trưởng hàng năm 1% trong tháng trước đó và là mức tăng trưởng yếu nhất kể từ tháng 6 năm 2000.
Sản lượng của nền kinh tế Anh trong tháng 11 năm ngoái cũng giảm 0,3%, mức giảm mạnh nhất kể từ tháng
trước đó các chuyên nghiệp đã tìm hiểu về nền kinh tế anh trong tháng mười một năm ngoái
Chuyên gia kinh tế dự báo sản lượng sẽ không thay đổi.
Theo nhà kinh tế trưởng John Holdsworth tại hãng kiểm toán PwC, các số liệu này phản ánh tình trạng bất ổn của kinh tế Anh trong những tháng mùa thu năm 2019 do tác động của vấn đề Anh rời khỏi Liên minh châu Âu, gọi tắt là Brexit, và cuộc bầu cử sớm ở nước này.